Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị.
Sơ kết công tác công an quý 1 năm 2024 và tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 dưới hình thức trực tiếp và trực tuyến.
Đến công an các đơn vị địa phương. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Quý 1 năm 2024, công an các đơn vị địa phương đã đảm bảo an ninh an toàn các cuộc lượt hoạt động.
Của lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước, sự kiện đặc biệt quan trọng và các đoàn khách quốc tế.
Tổ chức thực hiện hiệu quả cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán, cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Trong quý đã điều tra khám phá gần 10.900 vụ phạm tội về trật tự xã hội, bắt xử lý hơn 24.000 đối tượng.
Triệt phá 44 băng nhóm tội phạm, phát hiện hơn 9.400 vụ, gần 14.850 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ hàng trăm kg heroin và rất nhiều loại ma túy tổng hợp.
Kết quả thực hiện đề án 06 cung cấp dịch vụ công trực tuyến được đẩy mạnh.
Tỷ lệ tiếp nhận hồ sơ trực tuyến trên cổng dịch vụ công Bộ Công an đạt hơn 96.
Ngoài ra, các chương trình kế hoạch, đề án, dự án trọng điểm, công tác xây dựng pháp luật được chú trọng, đạt nhiều kết quả tích cực.
Các mặt tham mưu xây dựng lực lượng, đối ngoại, giáo dục đào tạo, thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Hậu cần tài chính được đảm bảo.
Nhiều đơn vị địa phương triển khai nhiều chương trình vì cộng đồng, lan tỏa hình ảnh đẹp người công an nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công mà lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Về nhiệm vụ công tác trọng tâm quý 2 năm 2024 đã được nêu trong báo cáo của Bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh việc tập trung đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo, vụ án dư luận xã hội quan tâm.
Triển khai các giải pháp kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội, tăng cường quản lý cư trú.
Quản lý cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, hướng dẫn triển khai thực hiện nghiêm túc.
Và có hiệu quả các văn bản của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ theo phương châm vừa tạo thuận lợi cho sản xuất kinh doanh, vừa nâng cao ý thức về an toàn cháy nổ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc giải pháp đã đề ra.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ xây dựng các dự án luật theo chức năng của lực lượng công an.
Các văn bản quy định chi tiết và biện pháp thi hành của luật căn cước và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp giáo sư Thomas Vallely.
Cố vấn cấp cao của trường đại học Harvard Kennedy, Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng khi thời gian qua, các cơ quan chức năng Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đã tích cực thúc đẩy nhiều hoạt động hợp tác trên các lĩnh vực như bán dẫn.
Chuyển đổi số, trí tuệ nhân tạo và các công nghệ mới.
Trên cơ sở đó, tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an với các doanh nghiệp về công nghệ thông tin của Hoa Kỳ.
Góp phần nâng cao năng lực hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm mạng và các biện pháp an ninh mạng tại Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam rất quan tâm đến các chương trình hợp tác, trao đổi chuyên môn với các viện.
Trung tâm nghiên cứu của Đại học Harvard nhằm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực an ninh mạng và công nghệ mới.
Đồng thời, hai bên cần tích cực trao đổi thông tin kinh nghiệm, phối hợp xây dựng các chương trình hỗ trợ.
Học bổng, các khóa đào tạo trong lĩnh vực an ninh mạng và AI đối với hệ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, các hoạt động hợp tác giữa Bộ Công an và Đại học Harvard sẽ là minh chứng cụ thể hóa.
Cho các nỗ lực hành động hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong bối cảnh hai quốc gia nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Trần thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Giáo sư Thomas G. Vallely đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp giữa các quốc gia thực thi pháp luật Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam có nhiều cơ hội để triển khai và phát triển hạ tầng AI.
Giáo sư Thomas G. Vallely bày tỏ tin tưởng Việt Nam và Hoa Kỳ đã có kinh nghiệm tốt trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm Internet.
Là nền tảng quan trọng giúp mối quan hệ hợp tác này trong thời gian tiếp theo sẽ được thúc đẩy hơn nữa.
Ngày hôm nay tại trụ sở tiếp công dân tỉnh Bắc Ninh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã có buổi tiếp công dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh khóa 15 chủ trì buổi tiếp.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã lắng nghe những phản ánh, trình bày của công dân phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong và xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du về những vướng mắc liên quan đến đất đai chưa được xử lý.
Chia sẻ những khó khăn người dân đang gặp phải, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lãnh đạo các sở, ban ngành liên quan.
Nghiên cứu giải đáp những nguyện vọng chính đáng của nhân dân. Đồng chí Thứ trưởng cũng đã trực tiếp xem xét, giải thích pháp luật.
Trả lời các kiến nghị của công dân, đồng thời giao văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tổng hợp đầy đủ ý kiến.
Nội dung trình bày của công dân, tham mưu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sớm chỉ đạo các sở ban ngành liên quan đẩy nhanh quá trình giải quyết.
Đối với từng nội dung kiến nghị cần có báo cáo trình tự, lộ trình, thời gian và phương hướng giải quyết cụ thể gửi đoàn đại biểu Quốc hội.
Tóm tắt một số thông tin quan trọng, thông báo người dân biết để theo dõi nội dung quá trình giải quyết.
Về phía các công dân, trân trọng gửi lời cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trực tiếp giải thích pháp luật thỏa đáng.
Và có những ý kiến chỉ đạo kịp thời, thấu tình, đạt lý để lãnh đạo các sở ban ngành vào cuộc xem xét giải quyết.
Bày tỏ tin tưởng, hy vọng vào sự nghiêm minh và tinh thần trách nhiệm của đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh.
Vào tối qua 24 tháng 3 theo giờ Việt Nam, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn đã bắt đầu chuyến thăm và làm việc.
Với phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Cộng hòa Nam Sudan.
Đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và làm việc với các sĩ quan Công an Nhân dân.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ân cần thăm hỏi.
Động viên các đồng chí sĩ quan Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân Việt Nam đang thực hiện nhiệm vụ cao cả.
Tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, phái bộ UNMISS tại Nam Sudan.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã gửi lời thăm hỏi, động viên của đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đến toàn thể cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đang tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, chuyến công tác là dịp để lãnh đạo Bộ Công an lắng nghe các đồng chí.
Báo cáo tình hình công tác, chia sẻ những thuận lợi, khó khăn và đưa ra những kiến nghị, đề xuất.
Để việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Tại buổi thăm và làm việc, đại diện sĩ quan công an, quân đội đang làm nhiệm vụ tại phái bộ UNMISS.
Ở Nam Sudan đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác về kết quả các mặt công tác tại phái bộ UNMISS.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp.
Và ý chí, tinh thần trách nhiệm cũng như sự nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của các sĩ quan công an quân đội Việt Nam trong quá trình thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Những kết quả của các đồng chí được bạn bè quốc tế, đồng chí Tổng thư ký, Phó Tư lệnh Cảnh sát gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đánh giá cao.
Qua báo cáo có thể thấy, các sĩ quan Việt Nam đều đã phát huy được phẩm chất cách mạng, năng lực, trình độ chuyên môn.
Thích nghi nhanh với điều kiện và môi trường hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Góp phần tô thắm truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng, phát huy được hình ảnh đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Qua đó lan tỏa hình ảnh đẹp về đất nước, con người Việt Nam thân thiện, mến khách và yêu chuộng hòa bình đến với Liên Hợp Quốc và bạn bè quốc tế.
Một lần nữa khẳng định các sĩ quan của Việt Nam, sĩ quan công an Việt Nam hoàn toàn đủ khả năng hội nhập và tham gia thành công và thực hiện các nhiệm vụ quốc tế.
Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là một trong những nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Nhằm hiện thực hóa các cam kết của Đảng và Nhà nước Việt Nam với cộng đồng quốc tế, đồng thời góp phần vào việc duy trì nền hòa bình, an ninh của thế giới và khu vực.
Do đó, mong muốn các đồng chí sĩ quan Việt Nam đang làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc cần xác định rõ trách nhiệm, nhiệm vụ cao cả mà Đảng, Nhà nước và ngành giao cho.
Chủ động khắc phục những khó khăn, phát huy tinh thần đoàn kết, thống nhất, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ, chủ động công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh, đảm bảo sức khỏe, an toàn trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, chấp hành nghiêm các quy định của Liên Hợp Quốc, nước sở tại.
Khi thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình được giao, cũng như các quy định của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã tiếp Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh Philip Barton.
Chào mừng ngài Philip Batham và đoàn đại biểu Vương quốc Anh đến thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao kết quả hợp tác thời gian qua với các cơ quan an ninh thực thi pháp luật Anh.
Hai bên đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác cụ thể như trao đổi thông tin liên lạc tình hình tội phạm kinh tế.
Ma túy, tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, khủng bố quốc tế, tội phạm xuyên quốc gia, các hoạt động hợp tác kinh tế, đầu tư liên quan đến hai nước.
Tiến hành trao đổi kinh nghiệm công tác và đào tạo, nâng cao trình độ cán bộ công an Việt Nam trên một số lĩnh vực.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị thời gian tới, hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp, duy trì kênh trao đổi thông tin.
Cập nhật và tham vấn lẫn nhau đối với những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, sớm xây dựng và đàm phán hiệp định dẫn độ nhằm hoàn thiện khuôn khổ pháp lý thuận lợi.
Cho hợp tác song phương trong phòng chống tội phạm, tăng cường phối hợp phòng chống khủng bố, xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Trần thành cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã dành thời gian tiếp.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao và Phát triển Vương quốc Anh Philip Bayston trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh với Bộ Công an Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là trong việc phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, phòng chống di cư và xuất nhập cảnh trái phép.
Chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 7 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm
2024.
Cụm thi đua số 7 gồm 6 đơn vị là Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Năm 2024, Cục Truyền thông Công an Nhân dân là đơn vị cụm trưởng, Thanh tra Bộ Công an là đơn vị cụm phó cụm thi đua số 7.
Tại hội nghị, các đơn vị trong cụm thi đua số 7 đã thống nhất thực hiện kế hoạch triển khai phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Theo đó, đẩy mạnh phong trào thi đua của cụm phù hợp với tính chất nhiệm vụ của từng đơn vị, gắn liền với nhiệm vụ công tác chuyên môn, lập thành tích chào mừng các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước năm 2024.
Nghiên cứu thực hiện các biện pháp hay, cách làm sáng tạo trong tổ chức các phong trào thi đua, kịp thời phát hiện nhân rộng điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua.
Bên cạnh đó, các đơn vị trong cụm cần có những hoạt động chung như tổ chức các buổi sinh hoạt chính trị, văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao, qua đó tạo không khí phấn khởi, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị.
Đồng thời cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ các đơn vị trong cụm thi đua giao lưu, học hỏi kinh nghiệm trong nhiều lĩnh vực công tác, tạo sự đoàn kết gắn bó giữa các đơn vị.
Sau quá trình thảo luận, các đơn vị trong cụm đã tiến hành ký kết thi đua, thống nhất nội dung chỉ tiêu đăng ký thi đua.
Thưa quý vị, với cáo buộc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan, bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Tập đoàn Capella.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị mức án từ 10 đến 11 năm tù.
Tại phiên xét xử ngày hôm nay 25 tháng 3, bị cáo Trí trình bày bào chữa và tha thiết mong được giảm nhẹ hình phạt.
Theo cáo trạng, Nguyễn Cao Trí nhận của Trương Mỹ Lan khoảng 1.000 tỷ đồng.
Khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí đã chỉ đạo trợ lý soạn thảo các văn bản điều chỉnh giá và thanh lý hợp đồng chuyển nhượng 10% vốn điều lệ tại công ty Văn Lang.
Và thanh lý hợp đồng ủy thác đầu tư hơn 31% vốn điều lệ của công ty cổ phần cao su công nghiệp để chiếm đoạt số tiền trên của bà Lan.
Tại tòa, Nguyễn Cao Trí thừa nhận các sai phạm của mình, không biện minh, chỉ mong được hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phức tạp đưa bị cáo đến sự việc đáng tiếc như hiện nay.
Đồng thời, gia đình bị cáo cũng đang nỗ lực khắc phục hậu quả thiệt hại do bị cáo gây ra trong vụ án.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia giữa Lào và Việt Nam vừa bị công an tỉnh Bình Thuận triệt phá thành công, bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ một lượng lớn ma túy đá.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Sa Văn Tiến, Trịnh Minh Sản, Đào Thị Ánh, Đinh Thị Hà và Thao Minh Xá đều trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Con Tum đã bắt giữ 5 đối tượng trên, thu giữ 5 kg ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận Trịnh Minh Sản mua ma túy tại Lào, sau đó đưa về nhà tại tỉnh Kon Tum cất giấu và móc nối với các đối tượng còn lại để vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Kiệt, chú tỉnh Cà Mau để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 11 giờ sáng nay, Kiệt đi xe máy đến tiệm vàng trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An hỏi mua vàng.
Khi đang xem một chiếc lắc vàng, đối tượng giả vờ nói ra xe lấy tiền trả rồi bất ngờ cầm vàng bỏ chạy.
Tuy nhiên, nhân viên tiệm vàng đã cảnh giác hô hoán kịp thời cùng người dân bắt giữ Kiệt cùng tăng vật giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Kiệt thừa nhận hành vi phạm tội do chơi cờ bạc qua mạng dẫn đến nợ nần nên đã đi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi nhận được tin báo một chiếc xe khách bốc cháy dữ dội trên đèo Lò Xo.
Lực lượng chức năng liên quan đã lập tức đến hiện trường dập lửa, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 3, chiếc xe khách của nhà xe Quang Bắc do tài xế Lâm Xuân Trường.
Chú tại tỉnh Tuyên Quang điều khiển theo hướng từ tỉnh Con Tum đi Quảng Nam.
Khi đến đèo Lò Xo thuộc địa phận xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum thì bốc cháy dữ dội.
Ngay khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt nỗ lực dập lửa nhưng do gió to nên chiếc xe đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, trên xe có 21 người, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hành lý của hành khách đã bị thiêu rụi toàn bộ. Vụ việc khiến cho giao thông trên đèo Lò Do bị ùn tắc.